Sau hai phiên giảm liên tiếp, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh tăng trở lại tại kỳ điều chỉnh trong ngày hôm nay, ngày 25 tháng 12.
Theo đó, mỗi lít xăng E5 RON 92 tăng 470 đồng, 470 đồng, RON 95 tăng 490 đồng một lít.
Tương tự, dầu diesel cũng tăng 240 đồng mỗi lít, dầu hỏa tăng 190 đồng mỗi lít.
Sau điều chỉnh, xăng E5 RON 92 có mức giá bán tối đa là 22.550 đồng một lít, RON 95 là 23.290 đồng một lít, dầu diesel 17.570 đồng một lít, dầu hỏa 16.510 đồng một lít, dầu mazut giữ nguyên 15.740 đồng một kg.
Đáng chú ý, đây là kỳ cuối cùng điều chỉnh theo chu kỳ 2 tháng một lần.
Theo Nghị định 95 có hiệu lực từ ngày 2 tháng 1 năm 2000.
Một tháng sẽ có 3 lần điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu vào các ngày mùng 1, ngày 11 và ngày 21, mỗi lần cách nhau 10 ngày thay vì.